Sâm Ngọc Linh, một trong năm loại dược liệu quý hiếm trên thế giới, là loại sâm hay bị làm giả trà trộn để lừa bán cho người tiêu dùng.
Vì vậy, phiên chợ sâm Ngọc Linh hàng tháng với chất lượng bảo đảm và giá cả hợp lý đã được Ủy ban nhân dân huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam tổ chức ngay dưới chân núi Ngọc Linh.
Phiên chợ đầu tiên đã thu hút đông đảo người dân và du khách tham gia.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Phiên chợ sâm Ngọc Linh đầu tiên diễn ra từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 10 với 20 gian hàng trưng bày giới thiệu, bày bán củ sâm Ngọc Linh và các sản phẩm được chế biến từ sâm.
Ngoài ra tại phiên chợ này còn có 30 gian hàng trưng bày, giới thiệu các sản phẩm đặc trưng của miền núi Quảng Nam.
Phiên chợ sâm Ngọc Linh là nơi để người dân trồng sâm, doanh nghiệp trồng và sản xuất, chế biến sâm và các sản phẩm từ sâm gặp gỡ trao đổi với khách hàng nhằm mở rộng thị trường tiêu thụ.